Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Bảo hiểm xã hội Việt Nam trong thời gian cao điểm phòng chống dịch COVID-19.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Gia Lai đã triển khai giải pháp cấp bách.
Trong đó có việc cấp thẻ bảo hiểm y tế do hỏng hoặc là mất thông qua mạng xã hội.
Người có thẻ bảo hiểm y tế đăng nhập ứng dụng Zalo, nhắn tin qua số điện thoại trực tiếp.
Tiếp nhận thông tin của cơ quan bảo hiểm xã hội 0982 071.
Thực hiện thao tác chụp hình chứng minh nhân dân hoặc thẻ công cước công dân.
Viết tin nhắn và gửi yêu cầu cấp thẻ bảo hiểm y tế do hỏng hoặc mất.
Địa chỉ nhận thẻ bảo hiểm y tế cấp lại.
Thẻ bảo hiểm y tế cấp lại sẽ được cơ quan bảo hiểm xã hội gửi qua dịch vụ biêu chính công cho người yêu cầu.
Thời gian thực hiện bắt đầu từ ngày 1 đến hết ngày 15 tháng 4.